Thưa quý vị, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố mỗi thí sinh được đăng ký tối đa 3 nguyện vọng.
Bằng kết quả thi năng lực và sẽ có thêm một lần để điều chỉnh nguyện vọng vào tháng 7 tới.
Đại học Quốc gia Tp hcm đã hoàn tất việc chấm thi trên 34.000 bài thi đánh giá năng lực đợt 1.
Từ ngày 10 tháng 4, thí sinh có thể tra cứu vào tài khoản cá nhân để xem điểm.
Bản chính giấy chứng nhận được gửi về thí sinh theo địa chỉ đã đăng ký.
Ngày 15 tháng 4, cổng thông tin đăng ký xét tuyển trực tuyến bằng kết quả thi đánh giá năng lực.
Của Đại học Quốc gia Tp Hcm sẽ chính thức mở tại địa chỉ thinangluc.vnuhcm.edu.vn.
Hệ thống sẽ cung cấp danh mục đào tạo của tất cả đơn vị thành viên.
Và mỗi thí sinh được quyền đăng ký tối đa ba nguyện vọng vào các đơn vị thành viên.
Lệ phí xét tuyển là 30 đồng một nguyện vọng.
Theo quy định của Đại học Quốc gia Tp hcm, thí sinh có 2 tháng để đăng ký xét tuyển.
Từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 6 năm 2019 và vẫn còn một cơ hội để điều chỉnh nguyện vọng.
Trong thời gian một tuần sau khi đợt hai của kỳ thi này diễn ra, tức ngày 8 tháng 7 đến ngày 14 tháng 7 năm 2020.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết sẽ tăng cường 60 xe buýt liên tỉnh.
Giải tỏa khách tại các bến xe để phục vụ cho nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Để đảm bảo phục vụ vận chuyển hành khách trong dịp lễ được thuận lợi, an toàn.
Tránh ứ động khách ở các điểm tham quan vui chơi giải trí, các bến xe trạm dừng nhà chờ.
Ngoài việc các doanh nghiệp vận tải phải chuẩn bị đầy đủ phương tiện và nhân sự.
Để đảm bảo sẵn sàng phục vụ hành khách trên các tuyến buýt có trợ giá.
Cũng như tăng cường hoạt động phục vụ bến xe liên tỉnh nhằm giải tỏa hành khách khi có yêu cầu.
Các doanh nghiệp vận tải phải niêm yết kế hoạch phục vụ trên tất cả xe buýt.
Có sự điều chỉnh để hành khách biết và triển khai đến các nhân viên lái xe.
Nhân viên phục vụ để thông tin trả lời hành khách.
Cụ thể, trong lễ giỗ tổ Hùng Vương, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng dự kiến.
Sẽ tăng chuyến trên 4 tuyến xe buýt với 116 chuyến và giảm trên 30 tuyến xe buýt.
Với tổng số chuyến là hơn 2 chuyến.
Lễ kỷ niệm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và quốc tế lao động dự kiến.
Sẽ tăng trên 4 tuyến xe buýt với tổng số chuyến là 268 chuyến.
Và giảm trên 30 tuyến xe buýt với số chuyến là hơn 4.000 chuyến.
Thưa quý vị, tồn tại gần 20 năm nay.
Rác tạm ở phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh với hàng chục tấn rác hàng ngày bốc mùi hôi thối.
Gây ảnh hưởng lớn tới cuộc sống của hàng trăm gia đình.
Xe vận chuyển rác không có bạt che, phân loại rác ngay dưới mặt đường.
Thậm chí rác còn được để ngay trên vỉa hè.
Khó thở vì mùi hôi thối nồng nặc với đủ các loại rác như bao, bọc, bình.
Rác sinh hoạt bị đổ ngổn ngang tại bãi, ruồi nhặng côn trùng khắp nơi.
Là những gì mà người dân khu vực phường Hiệp Thành, quận 12 đang gánh chịu hàng ngày.
Ở khu vực này.
Thì nó mọc cái bãi rác này là rất là thiệt thòi nhân dân ở đây.
Cái thứ nhất là cuộc sống là nó hôi, mùa mưa là nó hôi chịu không nổi luôn.
Mùa nắng thì nó bụi.
Từ ở đó mà vào đây là luôn luôn phải đóng cửa.
Mùa mưa thì hôi lắm, mà mùa nắng thì nó bụi kinh khủng.
Nên mong sao bên cấp trên là giải quyết dùm cho cái bộ rác này cái.
Mà mấy năm trước á, là năm nào cũng bảo là sắp tới sẽ dời, sắp tới sẽ dời.
Họ làm cho sạch mà không có làm sạch được.
Bãi rác này mà thứ nhất là nó quá là hôi.
Thứ hai là con cái em nó còn nhỏ.
Thì nói chung là hầu như là ngày nào cũng chịu không nổi.
Thuê nhà nhưng mà đóng cửa một tháng là đóng cửa khoảng 15 ngày.
Nói chung là đề nghị làm sao là làm nhà nước chính quyền.
Làm sao giải quyết cái bô rác cho nó gọn lại.
Làm sao cho dân người ta đỡ một chút.
Bây giờ làm ăn kiểu này thì chắc chết.
Chết dân luôn đấy.
Theo giáo sư Lê Huy Bá, những bất cập trong quá trình thu gom, vận chuyển, xử lý rác.
Dẫn tới tình trạng ô nhiễm môi trường không chỉ làm người dân bức xúc nhiều năm qua.
Khi đang ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe.
Mà còn là bức xúc của các nhà khoa học nghiên cứu về môi trường.
Trước sự lúng túng sai lầm quy hoạch không hợp lý, không có sự đầu tư lâu dài.
Có những cái khó khăn bất cập là thế này.
Ở cái trung chuyển nó không đủ phương tiện để khống chế mùi.
Khống chế nước rỉ bãi rác và cái quản lý ở đó cũng rất là manh mún thôi.
Theo cái phụ thuộc vào cái người quản lý, người tích cực ấy.
Thì cái dân ở đó được nhờ cái trung chuyển này.
Có lẽ là phải thật cẩn thận, xác định lại nên hay không.
Và nên giải quyết như thế nào để dứt điểm, chứ không nó hạn chế nhiều mặt lắm.
Mặc dù chính quyền quận 12 đã có những biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường.
Nhưng hiệu quả mang lại hầu như không có.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời gian cao điểm của nắng nóng.
Do vậy, tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu vực này càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Hàng trăm hộ dân quanh khu vực vẫn phải đang chịu cảnh sống chung với rác mỗi ngày.
Khi bãi rác tạm này vẫn còn tồn tại.
Một thông tin văn hóa đáng chú ý.
Trong ngày 9 tháng 4, Hội đồng phân loại biệt thự thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa nhận được thông báo về việc tháo dỡ hai căn biệt thự cổ.
Tại địa chỉ 68 Phạm Ngọc Thạch và 45B Võ Thị Sáu, quận 3.
Sở Xây dựng Tp Hcm cho biết, theo đề xuất.
Căn biệt thự trên đường Phạm Ngọc Thạch thuộc nhóm 2, tức là bảo tồn một phần.
Và căn biệt thự tại số 45B Võ Thị Sáu thuộc nhóm 3.
Tuy nhiên vừa qua, một số chuyên gia bảo tồn và kiến trúc sư tình cờ khảo sát hiện trạng.
Hai căn biệt thự cổ nói trên bị tháo dỡ gần như hoàn toàn.
Trong khi đó, đối với các công trình cổ muốn tháo dỡ.
Phải có văn bản đồng ý của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Thời gian qua, nhiều căn biệt thự cổ có giá trị về kiến trúc, văn hóa, lịch sử.
Tại thành phố Hồ Chí Minh dần dần biến mất.
Trước áp lực đô thị hóa, nhu cầu hình thành các tòa nhà cao ốc văn phòng.
Nhiều chủ nhà sẵn sàng tháo bỏ.
Từ năm 1992 đến nay, ước tính khoảng một nửa số lượng biệt thự cổ đã không còn tồn tại.
Liên quan đến lĩnh vực xây dựng, thanh tra Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa quyết định xứ phạt công ty Phú Hoàng Anh 45 triệu đồng.
Và yêu cầu công ty tự khắc phục hậu quả, tháo dỡ toàn bộ công trình vi phạm.
Trong thời hạn 15 ngày kể từ khi nhận quyết định.
Sau quá trình thanh tra, chung cư The Park Residence ở huyện Nhà Bè.
Đã có hàng loạt vi phạm khi xây dựng công trình không đúng thiết kế được duyệt.
Cụ thể, chung cư này đã phát sinh thêm mái hiên phía trước khối B3, B4.
Tại tầng trệt khối B3 bị xây ngăn vách, thay đổi chức năng phòng sinh hoạt cộng đồng.
Và phòng ban quản lý thành bốn căn thương mại, phát sinh hai phòng kho tại phòng sinh hoạt cộng đồng.
Phát sinh thang bộ.
Ngoài ra, ở vị trí sảnh đón bị ngăn vách thành phòng thương mại dịch vụ.
Ngăn vách mở rộng sảnh đón khối B4, bích ô thông tầng tại tầng 2 khối B3.
Lắp dựng thang sắt tại khối A2.
Sở Xây dựng tp hcm yêu cầu chủ đầu tư là công ty Phú Hoàng Anh.
Phải tự khắc phục hậu quả, tháo dỡ toàn bộ công trình vi phạm trong thời hạn 15 ngày.
Kể từ khi nhận quyết định.
Quá thời hạn nếu chủ đầu tư không chấp hành sẽ bị cưỡng chế thi hành theo quy định hiện hành.
Hiện nay đang là cao điểm mùa khô, thời tiết nắng nóng là thời điểm mà nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Rất cao tại các khu dân cư và các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, một số người dân vẫn còn lơ là chủ quan trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện biên giới An Phú, tỉnh An Giang.
Chỉ tính trong tháng 3 năm nay, trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang đã liên tục xảy ra hai vụ cháy.
Gây thiệt hại 22 căn nhà, rất may không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ hỏa hoạn chủ yếu vẫn là sự cố về điện và bất cẩn trong sử dụng lửa của người dân.
Điển hình vào khoảng 13 h 30 phút ngày 29 tháng 3, một ngọn lửa phát ra từ nhà một hộ dân tại khu dân cư.
Thuộc ấp An Thịnh, thị trấn An Phú, huyện An Phú, rồi cháy lan sang các nhà dân lân cận.
Do thời tiết hành khô kéo dài cộng với nhà làm bằng vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát rất nhanh.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn 10 căn nhà và 3 căn khác bị cháy hơn 50%.
Trước tình hình trên, Công an huyện đã tham mưu cho Ủy ban huyện chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Về cái công tác phòng cháy cháy, đồng thời phối hợp chặt chẽ với các ngành đoàn thể, đài truyền thanh của huyện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về luật phòng cháy chữa cháy cũng như là các nghị định của chính phủ, thông tư của Bộ Công an.
Liên quan tới công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh việc tuyên truyền vận động thì cũng đã thành lập các cái đoàn để đi kiểm tra, nhắc nhở, hướng dẫn được là coi như.
Trường hợp và 66 trường hợp vi phạm các quy định về đảm bảo an toàn phòng cháy.
Theo chân lực lượng liên ngành huyện An Phú kiểm tra thực tế.
Các hộ dân và cơ sở kinh doanh kết hợp nhà ở trên địa bàn thị trấn An Phú.
Mới thấy hết những nguy cơ tiềm ẩn xảy ra hỏa hoạn.
Những cơ sở sản xuất kinh doanh và nhà dân đã xuống cấp.
Nhưng việc sử dụng lửa, câu móc điện hết sức cẩu thả và bừa bãi.
Không đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn, điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, khi được hỏi, chủ hộ luôn biện minh cho hành vi vi phạm của mình.
Sau điện đóm đồ thấy nó bệ rạc quá hả?
Dạ nó cũng bị, cũng có làm đó, nhưng mà thằng nhỏ nó chưa có làm kịp đó.
Cũng mua về nhiều lắm rồi kìa, nó để sẵn đó.
Hai ba bữa gài nó không có ở không rồi nó không có đi làm lại được.
Trong thời gian tới thì công an huyện đã chỉ đạo.
Đề nghị là công an các xã là phải xây dựng hồ sơ theo dõi quản lý công tác phòng cháy.
Trên cụm tuyến dân cư mình.
Đồng thời xây dựng kế hoạch tổ chức tuyên truyền vận động dân.
Không được kinh doanh xăng dầu lẻ khu đông dân cư.
Bên cạnh đó thì công an huyện cũng sẽ tham mưu.
Phối hợp với các ngành để tăng cường các kiểm tra, chấp hành các quy định của.
Pháp luật về an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ quan đơn vị địa phương.
Công ty doanh nghiệp, trung tâm thương mại để làm sao mà hạn chế tối đa thấp nhất.
Là cái nguy cơ cháy nổ.
Hiện nay là mùa khô, dễ xảy ra cháy nổ, đề nghị bà con chúng ta cũng nên cảnh giác.
Nhất là trong cái việc sử dụng điện, bếp nấu ăn, đốt đồng, đốt rác.
Đặc biệt là không cho trẻ em đùa nghịch với lửa.
Cháy nổ xảy ra gây thiệt hại rất nặng nề về tính mạng và tài sản.
Chính vì vậy, hơn ai hết, mọi người luôn phải nêu cao ý thức, tinh thần cảnh giác.
Với giặc lửa để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Liên quan đến những sai phạm trên đất rừng tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Quốc Hùng vừa ký văn bản chỉ đạo xử lý khắc phục.
Sau thanh tra toàn diện công tác quản lý sử dụng đất rừng trên địa bàn 10 xã và.
Thị trấn Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn giai đoạn từ năm 2008 đến năm 2015.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm.
Và có hình thức xử lý nghiêm theo quy định đối với tập thể và cá nhân.
Các thời kỳ từ năm 2006 đến năm 2018 đã không nghiêm túc thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và Ủy ban Nhân dân thành phố về xử lý khắc phục sau thanh tra.
Buông lỏng quản lý về đất đai, trật tự xây dựng.
Để xảy ra các vi phạm như kết luận thanh tra.
Thành phố yêu cầu tổ chức cưỡng chế ngay đối với các công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Đã được Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn lập hồ sơ xử lý vi phạm trong các năm hai nghìn.
Trên địa bàn 10 xã và thị trấn Sóc Sơn trả lại nguyên trạng ban đầu.
Xử lý vi phạm về quản lý, sử dụng đất đối với các chủ sử dụng đất theo quy định của pháp luật.
Thành phố yêu cầu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư phát triển thủy lợi Hà Nội.
Kiểm điểm trách nhiệm, có hình thức kỷ luật đối với giám đốc xí nghiệp đầu tư phát triển thủy lợi Sóc Sơn để xảy ra vi phạm.
Giao Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm điểm, rút kinh nghiệm trong công tác quản lý nhà nước.
Theo phân cấp đối với các hồ chứa nước thủy lợi và quản lý đất rừng phòng hộ đặc dụng Sóc Sơn.
Kiểm điểm trách nhiệm có hình thức kỷ luật đối với Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội để xảy ra những vi phạm.
Giám đốc văn phòng đăng ký đất đai chi nhánh huyện Sóc Sơn trong việc làm thủ tục chuyển quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Công an thành phố tiếp nhận hồ sơ được chuyển sang để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, đến trưa nay 9 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường.
Đo đếm số lượng gỗ vừa bị các đối tượng lâm tặc tàn phá tại tiểu khu rừng ở xã Cư Bông, huyện Ea Ca.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 4, qua công tác trinh sát nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện điểm khai thác rừng.
Quy mô lớn tại tiểu khu 701 ở xã Chư Bông, huyện Ia Ca do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ia Ca quản lý.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện có 13 cây gỗ lớn có đường kính từ 80 cm đến hơn 1 mét bị đốn hạ.
Số gỗ này chủ yếu là gỗ xương gà, gỗ ké, gỗ xoay thuộc nhóm 5 đến nhóm 8.
Với cái quy mô và mức độ tàn phá như hiện nay.
Thì trước tiên là bọn tôi cũng đã có cái kế hoạch để nắm tình hình đối với cái sự việc nêu trên.
Thì cơ bản là các đối tượng khai thác theo kiểu là lựa chọn những cái cây lớn.
Đa số khi mà có những người đặt hàng hoặc như thế nào đó.
Thì các đối tượng sẽ tiến hành lựa chọn chặt nhiều cây lớn tại nhiều địa điểm khác nhau.
Sau đó bán ra ngoài cho các đối tượng đầu nậu.
Và với cái tình trạng mà phá rừng như hiện nay.
Thì nếu chúng ta không có những biện pháp và những cái phương án.
Để phòng ngừa và đấu tranh đối với cái nạn mà khai thác lâm sản như hiện nay.
Thì sắp tới khả năng rừng sẽ không còn nữa.
Tại hiện trường, phần lớn các cây gỗ đã bị lâm tặc xẻ hộp vận chuyển ra ngoài.
Số còn lại chúng vừa đốn hạ còn chảy nhựa, chưa kịp cưa xẻ thì bị cơ quan công an phát hiện.
Điều đáng nói là các đối tượng lâm tặc đã ngang nhiên mở nhiều đường vào sâu trong rừng.
Và khai thác gỗ trong một thời gian dài.
Mà chủ rừng là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ia vẫn không hề hay biết.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tôi đang đứng cạnh một gốc cây rất lớn có độ tuổi khoảng gần 200 năm.
Vừa mới bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ nhưng chưa kịp vận chuyển ra ngoài.
Và ở đây thì như quý vị và các bạn đã thấy.
Các đối tượng lâm tặc đã ngang nhiên mở đường vào tận đây khai thác gỗ như một đại công trường.
Có cả những cây gỗ cũ đã bị cưa hạ từ lâu và có cả những cây gỗ mới đang còn cháy mủ.
Điều đó chứng tỏ các đối tượng lâm tặc đã tàn phá rừng ở đây trong một thời gian rất dài.
Và điều đáng nói là tại tiểu khu này và tại các cái lâm phần thuộc địa bàn xã Cư Bông.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý.
Thì trong năm ngoái đã xảy ra rất nhiều vụ tàn phá rừng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có một vụ việc nào được khởi tố và đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Điều đó khiến cho dư luận ở đây không khỏi hoài nghi.